Thưa quý vị và các đồng chí, ngay sau khi Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 12.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ngày 23 tháng 8 năm 2022, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Tháp đã ban hành nghị quyết số 07.
Để cụ thể hóa nghị quyết số 12, bám sát vào tình hình thực tế của địa phương.
Tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và nghị quyết số 07 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Đã được triển khai sâu rộng trên toàn hệ thống chính trị tỉnh Đồng Tháp.
Các mục tiêu về xây dựng lực lượng đã được thực hiện trên tất cả mọi mặt của công an tỉnh.
Trong đó, Đồng Tháp dành sự quan tâm đặc biệt cho các huyện, xã.
Vùng biên giới, nơi được đánh giá là địa bàn nhiều khó khăn và phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Đêm ở xã vùng biên Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Nơi chỉ cách Campuchia đúng một dải sông nhỏ.
Trong bóng tối tĩnh lặng, bình yên, chỉ có tiếng bước chân và ánh đèn lập lòe.
Của những người làm nhiệm vụ tuần tra an ninh trật tự.
Vào ban ngày, từ bên này xã Thượng Lạc có thể nhìn rõ sang được phía bên kia của xã Cót Sampư, tỉnh Prey Veng nước bạn. Thượng Lạc là một trong ba xã biên giới với 4.041 hộ dân và hơn 15.000 nhân khẩu, có đường biên giới dài 5,6 km. Nơi đây từng có
Gần như là chuẩn về bằng cấp, về chuyên môn, về bản lĩnh chính trị, về khả năng tổ chức thực.
Hiện nghị quyết của cấp ủy. Rồi lộ trình giải pháp, đặc biệt là đảm bảo về cơ sở vật chất, về.
Kinh phí để trang bị và xây dựng các cái trụ sở làm việc hoặc là kinh phí hoạt động của công an. Đối với.
Lượng công an ở khu vực biên giới tụi tôi là đặc biệt quan tâm. Ngay sau khi nghị quyết 07 được.
Ban hành ngày 6 tháng 10 năm 2022, Đảng ủy Công an tỉnh Đồng Tháp cũng ra kế hoạch về đẩy mạnh xây.
Dựng lực lượng công an Đồng Tháp thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp.
Ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ngày 24 tháng 10 năm 2022, UBND tỉnh Đồng Tháp cũng đã ban hành chương trình hành động.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh về việc thực hiện nghị quyết số 07 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy. Nếu như
Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị chính là cơ sở pháp lý để cả hệ thống chính quyền cùng tham gia.
Vào việc xây dựng lực lượng công an nhân dân thì với tỉnh Đồng Tháp, việc ban hành nghị quyết 07 và sau.
Đó là chương trình hành động của UBND tỉnh, có thể nói chính là sự cụ thể hóa.
Nghị quyết 12 trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp. Chúng tôi có cái sự phối hợp giữa cấp ủy, giữa.
Đảng ủy công an với đảng ủy là cấp huyện trong công tác xây dựng lực lượng công an thì cái.
Vấn đề này mình ký quy chế phối hợp giữa các như thế thì trong quá trình triển khai rất thuận.
Lợi, vừa có cái bố trí nhân sự. Thì khi mà mình đặt vấn đề là bố trí nhân sự khi đi về đây thì ví dụ như xã.
Thì họ rất đồng thuận cho mình là đưa vào ban chấp hành, đưa trưởng công an vào ban chấp hành, rồi ban.
Thường vụ của xã. Tới cái đợt hội đồng dân thì họ đưa nhân sự vô ứng cử hội đồng dân, đưa ra những.
Cái kế hoạch kiểm tra, đánh giá cán bộ thường xuyên.
Nhiệm vụ về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an Đồng Tháp thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới, được triển khai trong toàn lực lượng.
Công an, trong đó địa bàn biên giới luôn được ưu tiên trước. Những dải đất giáp biên luôn mang một ý.
Nghĩa rất thiêng liêng về chủ quyền, độc lập dân tộc, nhưng bao giờ cũng là điểm nóng về tình hình.
An ninh trật tự. Đồng Tháp cũng không nằm ngoại lệ.
Cả tỉnh hiện có 3 huyện, thành phố biên giới là thành phố Hồng Ngự, huyện Hồng Ngự và huyện Tân Hồng.
Trong đó có 8 xã giáp biên với 50 km đường sông giáp ranh với Campuchia. Có là 40 mấy km là đường.
Sông. Cái đường sông ở đây nó khác với các cái đường sông khác, có nghĩa là cái đường sông Sở Thượng, Sở.
Hạ là nó rất nhỏ, mà cái biên giới là xác định là mỗi một.
Nước là một nửa con sông, nó rất nhỏ vậy thì cái người mà qua lại và hoạt động của tội phạm các.
Vấn đề khác đều rất dễ qua lại mà công tác đấu tranh của chúng ta rất khó khăn. Chính vì vậy cho.
Nên là ở đây xác định cái vấn đề triển khai vùng biên là triển khai đầu tiên để chúng ta.
Làm sao đảm bảo giữ yên cái biên giới. Ngay từ đầu khi triển khai nghị quyết 12 của Bộ Chính trị và nghị
Quyết 07 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy, lãnh đạo Công an tỉnh đã xác định để xây dựng được lực lượng công.
An tuyến biên giới vững mạnh, yếu tố đầu tiên và then chốt nhất vẫn là con người. Hiện nay, tại đồng
Tháp đã đạt 100% công an chính quy về xã. Riêng ở 8 xã biên giới, xác định là những địa bàn.
Phức tạp về an ninh trật tự lại vừa khó khăn về cơ sở vật chất, giao thông nên công an tỉnh đã bố.
Trí mỗi xã từ 8 đến 9 cán bộ. So với các địa bàn khác, số công an chính quy về xã bình quân là 6,2 người.
Những cán bộ công an được đưa về các xã vùng biên đều đã được ưu tiên tuyển chọn, vừa có tâm huyết.
Giỏi chuyên môn, vừa đạt chuẩn về trình độ chính trị, có kinh nghiệm xử lý những vụ việc phức tạp.
Chủ trương ưu tiên cho các địa bàn vùng biên đã đạt được sự thống nhất, đồng thuận 100% trong.
Ban Giám đốc Công an tỉnh. Công tác đào tạo cán bộ cho địa bàn vùng biên cũng được ưu tiên hơn so với.
Những địa bàn khác. Riêng đối với vùng biên, Công an tỉnh Đồng Tháp còn hướng tới việc đào tạo cho cán.
Bộ tiếng Khmer để có thể tăng cường công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế. Riêng về ba xã biên giới.
Vì có tình hình an ninh trật tự phức tạp thì đã bố trí.
8 đồng chí. Bên cạnh đó thì cái công tác bồi dưỡng nâng cao kiến thức, trình độ kiến thức.
Cho cán bộ chiến sĩ cũng được Đảng ủy Công an huyện quan tâm, qua đó đào tạo cho cán bộ chiến sĩ.
Trên cả ba lĩnh vực về nghiệp vụ an ninh chính trị để góp phần nâng cao nhận thức, cái trình độ để cho.
Cán bộ chiến sĩ hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Bên cạnh yếu tố con người, việc xây dựng cơ sở vật chất và các trang thiết bị cho công an địa bàn vùng biên ở Đồng Tháp cũng rất được chú trọng.
Thực tế cho thấy cơ sở vật chất và phương tiện thiết bị ở địa bàn vùng biên còn nhiều khó khăn.
Bởi vậy, trong quá trình thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị và nghị quyết 07 của Thường vụ Tỉnh ủy.
Cấp ủy, chính quyền và công an tỉnh đã ưu tiên sắp xếp, hỗ trợ xây dựng, sửa chữa trụ sở, bố trí, cấp trang thiết bị làm việc cho 3 huyện, thành phố biên giới, đặc biệt là 8 xã giáp biên trước các địa bàn khác.
Nó chỉ trước mắt về cái trụ sở làm việc nó quan trọng.
Tụi tôi cũng đã gần như là trên 40 hecta các cái địa phương từ cơ sở tới tỉnh.
Để dành cho việc đầu tư.
Cho xây dựng trụ sở cho lực lượng công an.
Và lộ trình tụi tôi là đến 2025 thì cơ sở hoàn thành tất cả các trụ sở làm việc.
Như vậy, sự đặc biệt quan tâm đến biên giới không còn nằm ở những trang giấy, những văn bản nữa.
Nó đã được hiện thực hóa bằng những việc làm cụ thể trong quá trình triển khai nghị quyết 12 của Bộ Chính trị và nghị quyết số 07 của Thường vụ Tỉnh ủy.
Là một trong ba địa bàn biên giới của tỉnh Đồng.
Tháp, huyện Hồng Ngự đã nhận được sự quan tâm đặc biệt trong quá trình triển khai nghị quyết 12 của Bộ Chính trị và nghị quyết 07 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Công an huyện cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch triển khai hai nghị quyết này đến toàn bộ cán bộ, chiến sĩ trong đơn vị.
Đồng thời tham mưu, phối hợp cho huyện ủy triển khai tinh thần của nghị quyết tới toàn thể các ban ngành trong huyện.
Trong thời gian trước, tại huyện Hồng Ngự nói chung và xã giáp biên Hường Lạc nói riêng là điểm nóng.
Về các tệ nạn xã hội. Thế nhưng qua triển khai nghị quyết 12 và nghị quyết 07, chất lượng của công tác đảm bảo an ninh biên giới đã được nâng cao.
Trong những đợt cao điểm trấn áp tội phạm, công an xã Thường Lạc đã thực hiện tuần tra 5 lần trong một ngày.
Tại các tuyến đường sang biên giới để ngăn chặn, bắt và xử lý các nhóm đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật.
Như vậy đã góp phần kéo giảm tình trạng xuất cảnh trái phép sang Campuchia để tham gia tệ nạn xã hội.
Buôn lậu, vận chuyển hàng cấm, hàng lậu qua biên giới.
Trong năm qua, địa bàn không xảy ra phạm pháp hình sự, không hình thành băng ổ nhóm có tổ chức.
hoạt động theo kiểu xã hội đen. Các vụ việc được giải quyết đạt trên 98%.
Thì thời gian gần đây là với sự quyết tâm cao độ của lực lượng công an xã Thường Lạc thì trong thời gian gần đây thì làm rất tốt.
Nhiệm vụ là phòng chống các loại tội phạm, bám chặt vào nhân dân để thực hiện cái nhiệm vụ đạt hiệu quả rất là cao.
Từ khi mà triển khai tới bây giờ thì không phải riêng về ban vụ tỉnh ủy đánh giá đâu.
Các cái cơ quan trung ương, đặc biệt là ban nội chính trung ương, cũng thường về Đồng Tháp thì cũng đánh giá là tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp, nhất là khu vực biên giới là phải nói là rất tốt so với một số tỉnh trong khu vực.
Hiện nay là gần như là tỉnh Đồng Tháp cũng không phải là điểm nóng, cũng không có băng nhóm hoặc là những vấn đề gì phức tạp.
Về an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh thời gian qua. Trong.
các cơ quan trung ương đặc biệt là ban nội chính trung ương cũng đánh giá là cao
các cơ quan trung ương đặc biệt là ban nội chính trung ương cũng đánh giá là cao